Thưa quý vị, mang trong mình căn bệnh xương thủy tinh bẩm sinh quái ác, 30 năm qua, Nguyễn Thị Ngọc Tâm kiên cường chống chọi với bệnh tật và nỗ lực vươn lên trở thành một tấm gương sống đẹp.